Hay không, bị người xung quanh đánh giá như thế nào. Do vậy, người bệnh nên học cách điều hòa cảm xúc, như đang nói nhanh thì mình chậm lại, hít thở để lấy lại bình tĩnh.